Mặc dù tuổi đời còn nhỏ nhưng nhóm 6 đối tượng ở huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Đã thực hiện vụ cướp vô cùng manh động, liều lĩnh.
Sáu đối tượng đã lên kế hoạch từ trước.
Khi gặp anh Nguyễn Thúc Đạt quê ở tỉnh Nghệ An, chúng đuổi theo, dùng chân, tay và hung khí.
Đánh vào đầu và mặt của anh Đạt, cướp đi một điện thoại di động.
Nhóm này còn có ý định cướp cả xe máy của nạn nhân nhưng không giằng được chìa khóa xe.
Hiện công an huyện Cẩm Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 6 đối tượng để tiếp tục làm rõ vụ việc.